Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 đã làm ảnh hưởng và tác động tới rất nhiều hoạt động và kế hoạch của mọi người.
Trong số đó thì chắc hẳn có những du khách nước ngoài tới với Việt Nam.
Đi du lịch và rồi được đón đưa vào sống cách ly tập trung là điều không ai thực sự mong muốn.
Tuy nhiên, đó là điều bất khả kháng trong thời điểm hiện nay.
Và trong những ngày sống cách ly, các du khách quốc tế lại có nhiều thời gian hơn để tiếp xúc và tìm hiểu về con người Việt Nam qua một lăng kính khác.
Hôm nay là ngày đặc biệt đối với bà Malak Elizabeth bởi ngày kết thúc chuỗi thời gian sống cách ly trùng với ngày sinh nhật của mình.
Nhận hoa rượu mừng từ đại diện chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong lời ca tiếng nhạc, đây sẽ là một kỷ niệm khó quên đối với bà.
Ngày hôm nay tôi cảm thấy rất vui mừng khi vừa kết thúc thời gian cách ly y tế.
Tất cả rất tốt và tôi được đón tiếp rất nồng hậu.
Du khách khác đều hân hoan khi thời gian cách ly đã kết thúc.
Bệnh dịch đã làm thay đổi kế hoạch du lịch của họ.
Nhưng người dân và chính quyền nơi đây đã mang lại cho họ một ấn tượng khác, ấm áp và khó quên.
Tôi cảm thấy rất vui khi được ở đây.
Dù gặp nhiều khó khăn, nhưng tôi thật sự rất hài lòng.
Bởi chúng tôi được chăm sóc tốt trong thời gian cách ly.
Tôi muốn nói nhiều điều hơn với con người nơi đây rằng một ngày nào đó chúng tôi sẽ quay trở lại. We would love to have seen more of your beautiful country.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đang làm tốt công tác điều trị và cách ly.
Cho những trường hợp nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19 cho du khách quốc tế cũng như người dân trở về từ các vùng dịch.
Mong rằng bệnh dịch sớm qua đi để mọi việc trở lại bình thường.
Để Việt Nam lại mở cửa đón nhận bạn bè trên khắp thế giới.